Đến nay, tỉnh Ninh Bình đã hoàn thành chi trả tiền đợt 1 cho hơn 94.000 đối tượng.
Là người có công, hộ nghèo, cận nghèo, bảo trợ xã hội bị ảnh hưởng vì dịch COVID-19.
Từ gói hỗ trợ an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng theo nghị quyết của Chính phủ.
Tỉnh Ninh Bình có hơn 100.200 đối tượng với tổng kinh phí hỗ trợ hơn 100 tỷ đồng.
Đến nay, 8 trên 8 huyện, thành phố về cơ bản đã hoàn thành chi trả hỗ trợ.
Đến tận tay cho hơn 94.000 đối tượng với kinh phí hỗ trợ hơn 100 tỷ đồng.
Trong đó huyện Nho Quan đã hoàn thành việc chi trả hơn 21 tỷ đồng.
Nhiều huyện thành phố còn lại đạt mức chi trả trên 99% như thành phố Ninh Bình.
Thành phố Tam Điệp, huyện Gia Viễn, huyện Hoa Lư.